Từ lâu, đảo đã là nơi che chở những người dân đầu tiên trên bước đường phiêu dạt giặc giã loạn ly, để rồi hình thành nên một cộng đồng dân cư đông đúc.
Bên cạnh những cư dân Nam Bộ hiền hậu, chất phác là những chiến sĩ quân hàm xanh.
Các anh không chỉ ngày đêm bám trụ, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo Tổ quốc, mà còn trở thành điểm tựa vững chắc cho bà con trên hòn đảo vùng biển cực Nam.
Cách đất liền khoảng 17 hải lý, đảo Hòn Chuối nổi lên như một viên ngọc trên vùng biển Tây Nam nước ta với vẻ đẹp nguyên sơ kỳ bí.
Đảo Hòn Chuối rộng chừng 7 cây số vuông.
Và có độ cao gần 170 mét so với mực nước biển.
Đảo Hòn Chuối thuộc sự quản lý nhà nước của thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Bao phủ hầu hết hòn đảo đá vôi này là những vạt rừng còn khá nguyên sơ trước ngàn mây và bốn bề gió biển.
Từ lâu, hòn chuối đã trở thành một tiền đồn trấn giữ vùng trời, vùng biển thiêng liêng phía tây nam đất nước ta.
Đồng thời, đảo còn là ngôi nhà chung của người dân đi biển, là bến xuất phát những chuyến ra khơi đánh bắt hải sản.
Và cũng là nơi cưu mang che chở những con tàu vào tránh trú mỗi khi biển động sóng cồn.
Đây là một trong những ngư trường khai thác hải sản lớn của vùng biển Tây Nam, nên nó có.

Trên hòn đảo nhỏ này, có những chiến sĩ trẻ đến từ mọi miền quê của đất nước.
Họ đang sống và thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh một vùng biển đảo của Tổ quốc.
Từ ý chí đến hành động của các anh đều xác định đảo là nhà, biển cả là quê hương.
Kinh tế. Từ hơn nửa thế kỷ trước, đảo Hòn Chuối đã níu giữ được bước chân phiêu dạt của những lưu dân từ tứ xứ đến đây lập nghiệp mưu sinh.
Và hôm nay, hòn đảo này đã cho chúng tôi cảm nhận không chỉ là vẻ đẹp của thiên nhiên đã ban tặng với một khung cảnh trời mây non nước.
Mà còn cho thấy tiềm năng của biển vẫn luôn dang rộng vòng tay ôm ấp chở che để những xóm làng ngày càng trù phú vươn mình về phía biển khơi.
Sau ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng, vùng biển bình yên và dồi dào sản vật này đã trở thành nơi dừng chân của nhiều lưu dân.
Và họ đã ở lại làm ăn sinh cơ lập nghiệp.
Này có đến thế hệ thứ ba, thứ tư sinh ra trên đảo.
Và ước nguyện của má hai cũng như những cư dân ở đây đều mong muốn sẽ được gắn bó cả đời trên đảo quê hương. Tôi thì ham ở đảo đang mà sống ở đảo này chứ không bao giờ đi đâu hết trơn, không bao giờ vô bờ, không, sống đảo chết sống.
Trên đảo hiện có khoảng 50 hộ gia đình với 200 nhân khẩu sinh sống, chủ yếu làm nghề giăng câu đi biển và buôn bán nhỏ.
Bà Trần Thị Sáu, ngoài 80 tuổi, người đã gắn bó gần nửa thế kỷ với đảo Hòn Chuối.
Bà Sáu được người dân nơi đây gọi với cái tên thân thương là Má Hai.
Những tháng năm thời son trẻ.
Má Hai cũng có một gia đình êm ấm ở miệt thứ Kiên Giang.
Nhưng do chiến tranh loạn lạc, làng xóm ly tan.
Vợ chồng con cái má bồng bế nhau rong ruổi theo con nước đến vùng biển Cà Mau tìm kế sinh nhai.
Nhưng cũng chẳng được yên, chồng và con của má bị chính quyền chế độ cũ tìm bắt quân dịch.
Bản thân má từng ủng hộ cách mạng trong những ngày đánh Pháp.
Nên gia đình kiên quyết không cộng tác với kẻ địch.
Thế là một lần nữa.
Vợ chồng má và các con.
Lại lênh đênh trên chiếc thuyền câu vượt biển ra đảo xa.
Để tìm chốn nương thân và tạo lập cuộc sống mới.
Ở đảo Hòn Chuối chưa có trường, có lớp học theo hệ thống giáo dục của nhà nước.
Nhưng con em cư dân trên đảo.
Vẫn có được cái chữ.
Và đang từng ngày nuôi dưỡng ước mơ dương lên từ đảo nhỏ.
còn nhiều lúc
Nhiều khó khăn thiếu thốn này.
Cái tên lớp học tình thương được mở ra.
Bằng tình yêu thương vô bờ bến.
Của những người thầy giáo chiến sĩ biên phòng.
Với các em nhỏ ở nơi đây.
Với cái mô hình lắp ghép như thế này với nhiều đối tượng.
Nhiều lứa tuổi.
Của các em và nhiều lớp dồn ở chung một lớp như thế này.
Cái việc giảng dạy cho các em nhỏ ở lớp học tình thương đảo Hòn Chuối này về cái công tác giảng dạy.
Nó gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là cái vấn đề về giáo án.
Vấn đề về phương pháp giảng dạy.
Người thầy giáo biên phòng thường xuyên đứng lớp.
Là thượng úy quân nhân chuyên nghiệp.
Trần Bình Phục.
Những con chữ được thầy Phục truyền dạy.
Những bài học lịch sử về nòi giống lạc hồng.
Về con rồng cháu tiên.
Hay công lao các vua hùng trong công cuộc dựng nước.
Sẽ là hành trang đầy tự hào.
Của lớp cư dân nhỏ tuổi.
Trong nhiều năm qua.
Lớp học tình thương trên đảo Hòn Chuối.
Luôn duy trì từ 18.
Đến 23 học sinh.
Học từ lớp 1.
Đến lớp 5.
Mặc dù lớp học dựng ngay dưới tán cây rừng.
Còn rất thiếu thốn về cơ sở vật chất.
Nhưng bù lại lòng tận tụy.
Và sự kỳ vọng của những thầy giáo quân hàm xanh.
Các em luôn chịu khó học tập.
Biết hiếu nghĩa với mọi người xung quanh.
Tuy nhiên lớp học với nhiều lứa tuổi khác nhau.
Các thầy giáo phải kiên trì.
Mới tiếp cận được chương trình dạy học cho các em.
Để gieo được con chữ nơi đảo xa đã khó.
Nhưng duy trì.
Và để các em được học tiếp.
Và hướng tới tương lai.
Còn là niềm mong ước.
Đi cùng nỗi trăn trở của chỉ huy đơn vị.
Bước đầu hình thành cái lớp học này thì cái tâm lý tập quán là của các cháu là trên đảo.
Vận động đến cái lớp học nó cũng rất khó khăn.
Do đó là chúng tôi phải phân công là cán bộ vận động quần chúng.
Kết hợp với là thầy Phục là đứng giảng dạy lớp á.
Vận động là cha mẹ là của các em.
Để cho các em đến học.
Gặp riêng vận động các em để các em đến trường.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng vận động các cái nhà tài trợ, các cái mạnh thường quân.
Ủng hộ nghĩa là tập.
Vở rồi nghĩa là sách giáo khoa.
Phục vụ cho việc học tập của.
Sống trên đảo nhỏ.
Giữa bốn bề biển khơi mênh mông.
Luôn tiềm ẩn không ít hiểm nguy.
Bởi sự khắc nghiệt của thiên nhiên.
Và cả những bất trắc.
Xảy ra trong quá trình bám biển mưu sinh.
Trong khi đó, kiến thức về phòng tránh dịch bệnh.
Chăm sóc sức khỏe của người dân.
Còn rất hạn chế.
Phương tiện đi lại gặp nhiều khó khăn.
Nhất là vào mùa biển động.
Luôn đồng cảm.
Và chia sẻ với bà con những khó khăn ấy.
Nên mỗi khi gặp cảnh trái gió.
Hoặc rủi ro tai nạn.
Những cư dân ở đây.
Luôn cảm thấy ấm lòng.
Bởi nhận được sự chăm sóc tận tình.
Của những thầy thuốc quân y.
Đóng quân trên đảo.
Một nét lạ nơi đây.
Là mỗi hộ gia đình đều có hai ngôi nhà.
Một ở ghềnh chướng.
Tức sườn đông.
Một ở Gành Nam.
Tức sườn Tây của đảo.
Ngôi làng nhỏ này.
Còn có tên khác là.
Làng Chải Gió.
Sở dĩ gọi làng Chạy Gió.
Là bởi mỗi năm hai lần.
Từ tháng 9.
Đến tháng 3 âm lịch.
Người dân phải chuyển sang sống ở Gành Nam.
Để tránh gió chướng.
Và ngược lại.
Đến hẹn lại lên.
Mỗi lần vào mùa chuyển nhà.
Chuyển lồng bè tránh gió như thế này.
Bà con đều nhận được sự giúp đỡ tận tình của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Hòn.
Mỗi một năm thì.
Trên đảo là có hai mùa gió là rất rõ rệt.
Đấy là mùa gió Bắc và mùa gió Nam.
Vào thời điểm từ tháng 4 đến tháng 10 của năm.
Thì là mùa gió nam.
Nên là nhân dân trên đảo.
Chuyển nhà sang bên chỗ khu vực Cành Nồm này.
Để sinh sống.
Lực lượng bộ đội biên phòng ở trên đảo thì cũng hết sức là giúp đỡ nhân dân.
Và được sự.
Chỉ đạo của cấp ủy và chỉ huy các đồng chí trong chỉ huy đồn ấy.
Các anh em chiến sĩ ở bên dưới thì cũng cấp dưới.
Làm hết trách nhiệm của mình để giúp dân chuyển nhà an cư để lập nghiệp.
Sự chung tay góp sức của các anh.
Đã phần nào giúp bà con dơi đi khó khăn.
Nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Do 6 tháng phải chuyển nhà một lần.
Nên nhà của bà con được làm khá đơn giản.
Chủ yếu là lợp lá.
Quay giải bạc.
Vậy mà mỗi lần chuyển nhà.
Cũng tốn kém một khoản tiền không nhỏ.
Để mua sắm một số vật liệu từ đất liền ra.
Củng cố sửa chữa nhà cũ bị xuống cấp, hư hỏng.
Anh em ở trên đồn thì xác định là.
Dù bất kể thời gian nào.
Ghi được lời.
Nhờ của nhân dân thì anh em sẽ sẵn sàng giúp đỡ.
Không kể thời gian buổi sáng hay buổi tối.
Anh em giúp được là anh em sẽ giúp hết mình.
Mong muốn lớn nhất của anh em trong đồn biên phòng Hòn Chuối đối với nhân dân trên đảo.
Là ổn định được cuộc sống và làm ăn thì.
Để xây dựng.
Cái đảo ngày càng vững mạnh và xây dựng đất nước ta ngày càng lớn mạnh hơn.
Đảo Ngọc biển Tây Nam.
Đang ngày một dương mình đổi thay.
Với nhiều tiềm năng phong phú.
Và hấp dẫn.
Còn chúng tôi.
Không chỉ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp nguyên sơ của đảo Tiền Tiêu.
Được gặp gỡ những cư dân Nam Bộ hiền lành chất phác.
Bám trụ nơi đầu sóng ngọn gió.
Mà còn nghe âm gian tiếng hát hàng nghìn năm.
Dựng nước và giữ nước của ông cha ta giữa trùng khơi.